Dự báo trong hai ngày 13 và 14, do vẫn chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng ở phía Tây.
Thời tiết chủ đạo tại Bắc Bộ vẫn sẽ là ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, tập trung tại khu vực vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ trong vòng 2 ngày này là 34 ba mươi bảy độ.
Sang ngày 15 tháng 7, khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to vào khoảng chiều tối và đêm, mức nhiệt cao nhất sẽ giảm đến mức là 32 ba mươi 35 độ.
Phía Tây Bắc Bộ duy trì nắng nóng ở trên diện rộng trong vòng 2 ngày tới.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi, tập trung ở vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 15, mưa sẽ tăng cường ở trên khu vực này.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to, khiến thời tiết dịu hơn, chỉ còn nắng nóng nhẹ.
Tại Trung Bộ, từ khu vực Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tiếp theo, duy trì tình trạng nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 36 ba mươi chín độ.
Có nơi là trên 39 độ, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến là 45.
Sang ngày 15 sẽ có mưa rào và rông rải rác và nhiệt độ sẽ giảm khoảng 3 đến 4 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên trong vòng 2 ngày tới.
Mức độ nắng nóng sẽ đỡ gay gắt hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày 13 và ngày 14 là 34 ba mươi bảy độ.
Khánh Hòa, Bình Thuận có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Nhận định từ đêm 14 sang ngày 15 tháng 7, khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nắng nóng tạm chấm dứt trên toàn khu vực.
Trong các ngày tiếp theo, gió mùa Tây Nam sẽ có xuống hoạt động mạnh.
Nên tại Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông ở nhiều nơi về chiều và tối.
Cục bộ sẽ có mưa vừa mưa to, ban ngày nắng vẫn xuất hiện gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông tăng cường trong vòng 3 ngày tới.
Do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam tập trung về chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực sẽ không cao.
Từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.